Thưa quý vị, trong những ngày này thì lực lượng công an nhân dân rất đau xót khi phải chứng kiến những mất mát.
Khi ba chiến sĩ cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng trong lúc thực hiện nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn.
Ứng cứu thảm họa thiên tai tại khu vực đèo Bảo Lộc, huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng đã hy sinh.
Sự mất mát trên là không thể bù đắp đối với gia đình, đồng chí, đồng đội.
Trong số đó, liệt sĩ Lê Ánh Sáng đã hy sinh khi chỉ còn 2 tuần nữa là tổ chức đám cưới.
Vâng, sự hy sinh của các đồng chí đã cho thấy trong mọi hoàn cảnh, tinh thần hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Tận tụy với công việc, lúc dân cần, lúc dân khó có công an, một lần nữa đã tạc ghi trong trái tim của nhân dân.
Khoảng 14 h 30 phút ngày 30 tháng 7 năm 2023, nhận được thông tin khu vực đèo Bảo Lộc có hiện tượng sạt lở.
Cán bộ chiến sĩ thuộc trạm cảnh sát giao thông Madaway, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng.
Khẩn trương cùng người dân di rời phương tiện, trang thiết bị ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Trong lúc lực lượng chức năng làm nhiệm vụ, một lượng lớn đất đá bất ngờ đổ xuống.
Vùi lấp ba chiến sĩ cảnh sát giao thông và một người dân tham gia hỗ trợ việc cứu hộ.
Trung tá Nguyễn Khắc Thường, Thiếu tá Lê Quang Thành, Đại úy Lê Ánh Sáng đã hy sinh.
Chia sẻ thông tin và dõi theo hành trình tìm kiếm thi thể của các đồng chí, cư dân mạng dành sự tiếc thương vô hạn.
Mỗi chiến sĩ có một hoàn cảnh riêng, nhưng chung một tinh thần tận tụy vì công việc.
Gần đây mưa bão, giao thông ùn ứ, các anh vất vả đi điều tiết giao thông về thì gặp nạn.
Xin chia buồn cùng gia đình các đồng chí và lực lượng cảnh sát giao thông.
Mình bị kẹt gần 2 tiếng ở đoạn này.
Trời mưa rất to và nhiều sương mù.
Các chiến sĩ mặc áo mưa đứng điều khiển giao thông, đường dốc nước cuồn cuộn chảy.
Mình đã thoát khỏi chỗ kẹt xe lúc 14 giờ 37 phút.
Nghe tin các anh hy sinh, đau lòng quá.
Nhìn những hình ảnh hiện trường mà không thể cầm lòng.
Lực lượng công an là vậy, vì những vất vả không phải ai cũng có thể hiểu.
Và rồi lại hy sinh khi đang làm nhiệm vụ vì công việc, vì an toàn của người dân.
Xin kính cẩn và thắp một nén tâm hương tới các liệt sĩ. Cư dân mạng cũng dành những lời động viên chia sẻ sâu sắc tới gia đình các liệt sĩ, tiếc thương trước những điều.

Nguy cơ sạt lở, có phương án chủ động. Trên mạng xã hội, cư dân mạng cũng liên tục chia sẻ hình ảnh của lực lượng công an các đơn vị địa phương hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng do mưa lớn kéo dài, sơ tán ra khỏi vùng ngập lụt.
Vùng có nguy cơ sạt lở cao, tổ chức phân luồng, chốt chặn, đảm bảo giao thông thông suốt, an toàn.
Mưa lớn còn kéo dài, nhiệm vụ còn rất nặng nề và gian nan.
Cư dân mạng gửi gắm nhiều tình cảm, mong các chiến sĩ luôn bình an và là điểm tựa vững chắc cho nhân dân.